Nhân dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017, sáng nay, đồng chí Đinh La Thăng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cùng với lãnh đạo và đại diện.
Các tầng lớp nhân dân của thành phố đã dâng cúng bánh tết lên quốc tổ Hùng Vương.
Tại công viên lịch sử văn hóa dân tộc quận 9 tp hcm.
Nghi lễ dâng cúng bánh tét lên quốc tổ Hùng Vương được tổ chức trang trọng.
Mang đậm nét văn hóa truyền thống của dân tộc.
Bánh tét dâng cúng Quốc tổ Hùng Vương được lựa chọn từ hội thi gói nấu bánh tét diễn ra trước đó.
Với ý nghĩa dâng những tinh túy thiêng liêng nhất lên các vua Hùng.
Đây là một hoạt động truyền thống được Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức vào dịp Tết Nguyên đán hàng năm.
Nhằm thể hiện lòng tôn kính các vị vua Hùng đã có công dựng nước.
Đồng thời qua đó góp phần giáo dục truyền thống yêu nước.
Và khơi dậy tinh thần đoàn kết toàn dân tộc cho thế hệ trẻ và người dân thành phố.
Trước đó, đoàn lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đã dâng hương dâng hoa tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang thành phố.
Qua đó thể hiện sự tri ân và biết ơn sâu sắc của chính quyền và nhân dân thành phố.
Đối với những người đã hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc.